Tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Ban công tác đại biểu thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phối hợp với Hội đồng Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức hội nghị giao ban thường trực Hội đồng Nhân dân.
Các tỉnh thành phố khu vực miền Đông Nam Bộ lần thứ 5, nhiệm kỳ
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tị cùng đại diện một số tỉnh tham dự hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đề nghị các tỉnh thành trong khu vực.
Cần nhận thức sâu sắc về vai trò, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Hội đồng nhân dân.
Được quy định tại Luật Tổ chức Chính quyền địa phương năm 2015, Luật Hoạt động giám sát của Quốc hội.
Và Hội đồng Nhân dân năm 2015, Luật Đầu tư công năm 2014.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng công tác thẩm tra, giám sát của Hội đồng Nhân dân.
Đối với nội dung liên quan đến đầu tư công, việc sử dụng quản lý tài sản công.
Nâng cao chất lượng công tác giám sát việc thực hiện nghị quyết về đầu tư công.
Tại hội nghị, Thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh đã phát biểu tham luận về những cách làm.
Giải pháp, kinh nghiệm hay trong hoạt động giám sát, thẩm tra các chương trình, dự án đầu tư công tại địa phương.